Tại buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông tin về một số diễn biến gần đây ở khu vực Biển Đông.